Đổi về mặt không gian với số lượng và điểm ùn tắc gia tăng, mà thời gian xảy ra ùn tắc cũng kéo dài, đặc biệt là khu vực vành đai 3 chiếm tới hơn 80% số điểm ùn tắc trên địa bàn.
Nội dung được đại diện Sở Giao thông Vận tải thuyết minh dựa trên khảo sát và thống nhất với tư vấn là Trường Đại học Giao thông Vận tải Hà Nội.
Theo đó sẽ phân ra từng khu vực, tuyến phố có nguy cơ ủn tắc để hạn chế xe cơ giới đi vào.
Khu vực đầu tiên được Sở Giao thông Vận tải đề xuất xác định để phân vùng cho ô tô sẽ phải đóng phí là từ vành đai 3 trở vào.
Thành phố sẽ lập trạm thu phí tự động với công nghệ hiện đại tại khu vực vành đai 3.
Sở Giao thông Vận tải cho rằng phương án thu phí sẽ không gây ảnh hưởng đến hoạt động của các phương tiện, không gây ùn tắc giao thông.
Khi thực hiện phương án thu phí, thành phố yêu cầu chủ phương tiện ô tô mở tài khoản ngân hàng.
Trang thiết bị thu phí phát tín hiệu tự động để tự nhận biết và trừ tiền trong tài khoản.
Việc thu phí tự động cũng giúp cơ quan chức năng có cơ sở phạt nguội khi ô tô đi vào nội đô.
Vi phạm các lỗi dừng đỗ sai quy định, vượt đèn đỏ, chạy sai làn.
Những lỗi vi phạm trên đều được thông báo bằng văn bản điện tử đến chủ phương tiện và trừ tiền trong tài khoản của ô tô vi phạm.
Theo lộ trình, đề án thu phí ô tô vào nội đô được xây dựng và trình cơ quan thẩm quyền phê duyệt trong 2 năm 2019-2020.
Giai đoạn 2020 đến 2030, căn cứ vào nội dung được duyệt, cơ quan chức năng sẽ triển khai đề án.
cơ quan chức năng được duyệt cơ quan chức năng được duyệt cơ quan chức năng được duyệt
Tình hình kinh tế xã hội khi áp dụng quy định này vào thời điểm hiện nay thì sẽ như thế nào? Đây là điều mà người dân đang hết sức quan tâm. Theo đề án, quy mô dân số của Hà Nội khoảng 10 triệu, mật độ tập trung cao nhất ở khu vực bên trong vành đai 3. Trong khi đó, khu vực vành đai 3 hiện chiếm hơn 80% số điểm ùn tắc trên địa bàn.
Vì vậy, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội dự kiến thu phí ô tô khu vực trong vành đai 3, phương tiện ngoài vành đai đi vào nội thành sẽ bị thu phí. Có nhiều ý kiến đồng thuận cho rằng việc thu phí ô tô vào nội đô sẽ giúp hạn chế xe cá nhân. Theo.
có nhiều ý kiến đồng thuận cho rằng việc thu phí ô tô vào nội đô sẽ giúp hạn chế xe cá nhân
Chưa đáp ứng đủ thì song song trước khi chúng ta nâng cấp, chúng ta coi vì cái việc mà nâng cấp cơ sở hạ tầng không phải ngày một ngày hai được, thì trước mắt chúng ta có hình thức hạn chế bằng thu phí, thì đây là biện pháp tôi nêu tính chất tình thế. Thì sau này khi mà cơ sở hạ tầng của Hà Nội nó cũng giống như cơ sở hạ tầng của những thành phố lớn thì có thể lúc ấy chúng ta có bỏ, thì tôi nghĩ là chúng ta phải thông cảm với cơ quan quản lý nhà nước.
Nên thu phí, nhưng mà cái mức phí như thế nào đấy thì còn do mình tham khảo về cái mặt bằng chung.
Cái thu nhập của người dân.
Vì có thể một vài người người ta sẽ.
Có cái thu nhập thấp.
Nếu mà cái mức phí.
Ra mà quá cao.
Thì họ không thể.
Không thể nào đáp ứng được.
Cái nhu cầu ấy được.
Đồng tình với lại quan điểm này.
Đường Hà Nội bây giờ tắc quá rồi.
Nên là chúng ta phải có những cái vấn đề.
Có một cái giải pháp nào đấy.
Để đỡ tắc đường Hà Nội.
Tôi nghĩ chắc chắn là sẽ có hạn chế.
Tại vì người ta sẽ.
Tính toán là.
Nếu ở ngoại thành vào người ta sẽ gửi.
Bên ngoài và đi vào.
So với lại tiền gửi trong này, tiền thu phí trong này.
Thì tất nhiên gửi xe ở ngoài sẽ hơn.
Đi vào trong thành phố.
Đồng thuận quan điểm của Hà Nội.
Có ý kiến cũng cho rằng.
Các chủ thể phương tiện tham gia giao thông.
Sẽ nâng cao hơn ý thức của mình khi tham gia giao thông vào nội đô.
Đối với về các chủ thể phương tiện giao thông như tôi tham gia.
Thì tôi cũng nghĩ là.
Cái việc mà thu thuế này.
Thì cũng làm cho chúng khi chúng ta.
Cũng phải có một cái ý thức cao lên.
Khi chúng ta tham gia vào những cái khu vực trung tâm.
Chúng ta cần phải có sự tính toán.
Thời gian làm việc làm sao.
Ví dụ tôi làm việc 3-4 tiếng.
Tôi phải làm việc 1-2 tiếng thôi để tôi rút ngắn thời gian lại.
Cũng như là chúng ta phải cân đối.
Giữa cái hợp lý là dùng dụng cá nhân hay là.
Có những cái dùng phương tiện chung.
Khi chúng ta vào trung tâm.
Theo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Mô hình một số nước áp dụng giải pháp.
Thu phí phương tiện vào trung tâm thành công.
Sẽ được Hà Nội tham khảo.
Như Singapore khi áp dụng hệ thống.
Thu phí, tỷ lệ hành khách sử dụng phương tiện công cộng.
Tăng 1,5 lần.
London của nước Anh khi hệ thống thu phí.
Được triển khai vào đầu năm 2000.
Lưu lượng phương tiện cá nhân đã giảm 25.
Tuy nhiên tại Hà Nội.
Đề án này liệu có khả thi hay không?
Trong bối cảnh giao thông công cộng còn nhiều bất cập như hiện nay.
Chúng ta hãy cùng nghe một số ý kiến sau đây.
Thực tế cho thấy mục đích của việc thu phí ô tô.
Vào nội đô để người dân chuyển sang.
Dùng phương tiện vận tải công cộng.
Tuy nhiên hiện nay.
Lượng phương tiện vận tải công cộng.
Chỉ đáp ứng khoảng 10%.
Điều này đang đặt ra nhiều khó khăn cho người dân.
Khi bắt buộc phải đi vào cung đường này.
Và việc ùn tắc giao thông liệu có giảm hay không?
Khi chúng ta thu phí.
Những người mà đi vào cái giờ cao điểm đấy.
Thì những người đó làm sao?
Hoặc là người ta phải đi taxi.
Hoặc là đi bằng mô tô xe gắn máy.
Để mà người ta đi bằng việc đó.
Thế thì vậy thì chúng ta thấy.

Cái số người đi vào trung tâm có thay đổi không?
Có thể giảm đi ít chút.
Nhưng không đáng kể.
Nhưng không đáng kể. Chúng ta khẳng định như thế.
Ngoài ra khi mà anh thu phí.
Trên một số tuyến đường chính.
Thì dẫn đến là các cái dòng xe.
Nó sẽ chuyển sang các đường phụ, đường nhánh.
Những cái đường lắt léo.
Các đường ngõ để đi.
Và như vậy thì xét cho cùng.
Tổng cái năng lực thông hành của xe.
Các cái xe mà muốn đi vào trung tâm.
Là giảm không đáng kể.
Trong khi đó nó đang chạy.
Trên các đường chính.
Là thông thoáng mà vẫn còn ùn tắc.
Mà bây giờ lại dồn nó vào.
Những cái đường ngóc ngách nữa.
Thì vấn đề ùn tắc giao thông tôi nghĩ là còn nghiêm trọng hơn.
Kinh nghiệm của các nước cho thấy.
Việc thu phí ô tô vào nội đô.
Được thực hiện khi họ giải quyết tốt.
Vấn đề giao thông công cộng.
phương tiện công cộng phải đáp ứng khoảng năm mươi sáu mươi
50 đến 60% nhu cầu đi lại của người dân.
Khi mà người ta đã hạn chế.
Phương tiện cá nhân thì giao thông công cộng.
Tốt phải bảo đảm 40.
Thậm chí 60%.
Người dân ra đường là có thể đi được xe buýt được.
Đi được tàu điện ngầm.
Chứ hiện nay chúng ta có cái gì?
Thành phố Hồ Chí Minh.
Cái tuyến metro chậm bao nhiêu năm rồi.
Đội giá lên rồi.
Rồi là xe buýt cũng chỉ có mấy nghìn xe thôi.
Mà một thành phố.
mười hai triệu dân như thành phố hồ chí minh
Mà xe buýt là không có ý nghĩa gì cả.
Xe buýt chỉ phục vụ cho thành phố từ 30 vạn người dân.
10 vạn dân, 50 vạn dân trở xuống thôi.
Triệu trở lên là đã phải cần phải có metro rồi.
Nhưng mình chưa có.
Nói cách khác là.
Giao thông công cộng của Hà Nội và Hồ Chí Minh.
Mới đáp ứng được có 8 đến 10%.
Và 90% người dân người ta phải dùng phương tiện.
Cá nhân người ta đi chứ.
Thế thì nếu mà anh hạn chế thì người ta đi bằng gì?
Người ta sinh sống như thế nào đây?
Rất là khó khăn.
Một thách thức rất lớn với thủ đô Hà Nội.
Là có rất nhiều phương tiện giao thông cá nhân.
Đặc biệt là mô tô xe máy.
Điều này dẫn đến tình trạng ùn tắc giao thông cục bộ.
Chắc chắn chúng ta cần giải pháp toàn diện.
Và đồng bộ hơn.
Để giải quyết tình hình.
Từ kinh nghiệm của Thụy Điển.
Chúng tôi thấy Việt Nam giống đất nước chúng tôi.
vào thập niên năm mươi sáu mươi
Khi người dân bắt đầu mua sắm phương tiện cơ giới.
Để tham gia giao thông.
Nó tạo ra nhiều thách thức lớn.
Đối với Thụy Điển của thời gian đó.
Ban đầu, chúng tôi nghĩ.
Việc đánh vào hành vi nhận thức người dân.
Sẽ giải quyết triệt để.
Nhưng đó chỉ là phần nổi của tảng băng chìm.
Nếu chúng ta không nhìn sâu hơn vào hệ thống tổng thể.
Sẽ không giải quyết được.
Chúng tôi nhận ra nếu không nhìn vào hệ thống hạ tầng giao thông.
Hệ thống biển báo cảnh báo.
Và hình thức trợ giúp người dân.
Trong trường hợp bất cẩn.
Để giảm thiểu tác động từ tai nạn giao thông.
Việc kết hợp như vậy cho chúng ta tầm nhìn dài hơi hơn.
Bền vững hơn.
Phải là giao thông công cộng phát triển.
Thì người dân sẽ chấp nhận và sử dụng nó.
Nước người ta giao thông công cộng nó đang ngon lành.
Đầy đủ đi lại.
Thì tôi có thể khống chế anh và anh bắt anh.
Phải đi phương tiện công cộng.
Nhưng chúng ta bây giờ cứ điểm cộng ta có đâu.
Bây giờ nếu không thì người ta đi làm bằng phương pháp chạy bộ.
Hay là đạp xe đạp.
Và như vậy thì việc làm đó có thể đẩy lùi.
Cái quá trình phát triển kinh tế xã.
Thì tôi nghĩ rằng là nếu phân tích sâu ra.
Rất nhiều vấn đề mà chúng ta cần phải xem xét lại.
Bên cạnh cơ sở hạ tầng giao thông còn yếu kém.
Thì vấn đề chi phí cũng đang là mối băn khoăn.
Của nhiều người.
Bởi một phương tiện cơ giới hiện nay tại Việt Nam.
đã phải chịu nhiều mức phí.
Cái ô tô bây giờ đã hàng chục phí rồi.
Phải không ạ? Một cái xe máy cũng năm bảy phí rồi.
Bây giờ lại phí nữa.
Tức là phí chồng phí.
Như thế là làm cho người dân thêm khó khăn.
Thêm khốn khổ thêm.
Chứ về ý nghĩa về chống ùn tắc thì không có.
Vì sao người ta vẫn đi cơ mà.
Tôi vẫn trả tiền tôi đi, tôi vào cái khu vực.
Vành đai ba.
Giới hạn đó.
Thì cái ý nghĩa về vấn đề giảm ùn tắc nó sẽ không còn nữa.
Khi mà họ phải trả phí thêm.
Trong khi thì họ vào trong nội đô.
Thì lại gặp tất cả những cái vấn đề.
Về ùn tắc.
Hạ tầng cơ sở đường.
Ngay cả trong.
Những cái lúc mà thời tiết.
Sống gặp những cái cảnh lũ lụt như thế.
Mà trong khi đó thì lại phải trả phí thêm.
Thì tôi nghĩ rằng sẽ không.
Nhận được cái sự đồng thuận của xã hội.
Các nước trên thế giới đã thực hiện việc thu phí ô tô vào nội đô.
Khi Bắc Kinh có 4 triệu ô tô.
Paris có 7 triệu ô tô.
Tokyo có 5,7 triệu ô tô.
Bangkok 5 triệu ô tô.
Trong khi Hà Nội có 60 vạn ô tô.
Và thành phố Hồ Chí Minh có 70 vạn ô tô.
Có nghĩa là lượng ô tô so với các nước còn nhỏ.
Và bài toán đặt ra.
Căn cơ và lâu dài.
Vẫn phải là hạ tầng cơ sở.
Và phương tiện giao thông công cộng.
Chúng ta nghiên cứu vấn đề này.
Tôi suy nghĩ rằng nó giống như cơ thể con người.
Nó có những cái động mạch.
Và có những cái mao mạch.
Bây giờ nếu chúng ta hạn chế cái vận động.
Của giao thông.
Trên các tuyến chính.
Không khác gì chúng ta hạn chế cái vận động.
Của máu trên cái động mạch.
Cái mạch chủ, mạch chủ.
Và như vậy chỉ còn những mảnh nhánh hoạt động thôi.
Vậy một cơ thể mà chúng ta thấy rằng là.
Cái nhu cầu về máu.
Cần phải đưa đến các bộ phận để nuôi dưỡng như thế.
Cơ thể như thế mà chúng ta lại hạn chế lại.
Thì liệu cơ thể nó có phát triển?
Khỏe mạnh bình thường thôi.
Theo tôi phải đến 5 năm nữa.
Khi mà tàu điện ngầm đã có.
Khi mà metro nó phát triển.
Khi mà xe buýt đã tốt hơn.
giao thông công cộng đáp ứng khoảng độ bốn mươi năm mươi
Thì lúc đó ta phải dùng các cái biện pháp hành chính.
Ngoài ra vấn đề tổ chức giao thông.
Luôn đóng một vai trò quan trọng.
Trong việc ùn tắc và giảm tai nạn giao thông.
Thì đây chính là cái vấn đề mà.
Chúng tôi cho rằng là chúng ta sẽ cần phải nghiên cứu.
Đặc biệt là cái vấn đề về.
Kiểm soát tốc độ, tổ chức giao thông.
Cắm biển, rồi là phân làn.
Và đặc biệt là.
Làm sao chúng ta có những cái giải pháp tổ chức giao thông.
Để đảm bảo cái an toàn giao thông.
Cho cái nhóm người dễ bị tổn thương.
Ở đây bao gồm là cái nhóm người đi bộ.
Đi xe đạp, đi xe buýt và đi xe máy.
Thì đây là những cái thách thức mà không hề nhỏ.
Mà đòi hỏi chúng ta sẽ phải.
Vừa là kiên trì nhưng mà phải quyết tâm, trong đó có việc tôi cho rằng.
Là phải có việc ban hành sớm.
Quy chuẩn và tiêu chuẩn về.
Cũng như hướng dẫn về tổ chức giao thông.
Để làm sao là.
Tất cả các địa phương trên toàn quốc.
Thực hiện một cách đồng loạt.
Thiết nghĩ giải pháp chống ùn tắc giao thông.
Của thành phố Hà Nội là một chủ trương đúng đắn.
Nhưng thời điểm thực hiện.
Khi hệ thống giao thông công cộng đã đáp ứng.
Với nhu cầu của người dân.
Để khi từ bỏ xe cá nhân.
Người dân có thêm sự lựa chọn khác.
Văn minh hơn, tiết kiệm hơn.
Đó chính là giao thông công cộng.
Nhìn vào hệ thống giao thông của các nước.
Chúng ta có thể đoán biết được sức khỏe của nền kinh tế.
Quốc gia nào cũng mong muốn.
Có một hệ thống giao thông văn minh hiện đại.
Để có được điều đó.
Các cơ quan chức năng phải khảo sát xây dựng mô hình giao thông.
Đánh giá các phương án thiết kế.
Và đặc biệt là giải quyết những băn khoăn của người dân.
Khi triển khai.
Với vấn đề thu phí ô tô vào nội đô.
Có lẽ cần một cam kết từ chính quyền địa phương.
Khi có khoản tiền từ thu phí nội đô.
Thì không được giảm kinh phí của thành phố.
Cho hạ tầng và giao thông công cộng.
Bởi thu thêm là để giải quyết ùn tắc.
Tái đầu tư phát triển giao thông công cộng.
Nên phải có cơ chế giám sát hết sức minh bạch.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Chương trình Giao thông kết nối của chúng tôi hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.